Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình cũng vừa bắt giữ một đối tượng.
Mua bán trái phép chân ma túy và tàng trữ súng.
Đối tượng bị bắt quả tang là Lê Hữu Hải, trú tại xã Dương Hồng Thủy, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Khám xét trên người đối tượng, lực lượng công an thu giữ 15 gói heroin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở, lực lượng công an thu giữ thêm 29 gói heroin.
Một khẩu súng ngắn côn quay và 9 viên đạn.
Hải khai nhận mua số ma túy trên về chia nhỏ để bán cho các đối tượng nghiện.